Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với một nhóm 7 đối tượng có tuổi đời từ 15 đến 20 tuổi về hành vi cướp tài sản.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Đỗ Đăng Hoạt, sinh năm 2000, trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Sáu đối tượng còn lại bao gồm Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Việt Hoàng, Kiều Quang Huy, Đỗ Văn Hoàng.
Nguyễn Mạnh Hùng, Nguyễn Anh Tú đều trú tại Hà Nội.
Sau khi bị bắt, tại cơ quan điều tra, 7 đối tượng đều khai nhận.
Do không có tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định cướp tài sản.
Một con xe Dream của hai nam thanh niên và một con điện thoại iPhone. Xe thì cháu mang về nhà cháu cất, còn điện thoại là Hùng với Tú cầm. Có gọi cho em bảo là đi giải quyết tí mâu thuẫn, đi ra đấy nhưng mà không thấy đối tượng. Thì bắt đầu em đi về, về trên đường thì em lại nảy sinh ra cái ý định, em bảo em hỏi Tú là đi cướp không, thì Tú bảo là anh có dám không, thì em bảo là có. Trước đó, vào khoảng 20 giờ ngày 22 tháng 7, nhóm đối tượng do Đỗ Đăng Hoạt cầm đầu.
Điều khiển xe máy đi qua cầu Thống Nhất thuộc địa phận thôn Trung, xã Thanh Xuân, huyện Sóc Sơn.
Thì phát hiện hai nam thanh niên đi xe máy Honda Dream.
Các đối tượng đã chặn xe, dùng kiếm đe dọa hai nam thanh niên cướp một điện thoại iPhone XS Max.
Và một chiếc xe máy Honda Dream.
Cả 7 đối tượng này đều không việc làm, bỏ học từ năm lớp 10.
Thường xuyên tụ tập gây rối an ninh trật tự. Trong đó, đối tượng Đỗ Đăng Hoạt.
Đang bị khởi tố về hành vi đe dọa giết người.
Các đối tượng này thì chủ yếu là hoạt động vào ban đêm, trốn bố trốn mẹ, sau đó đi xe máy bốc đầu, mang theo hung khí là sẵn sàng là gặp các nhóm đối tượng khác để đánh nhau và gây ra thương tích cho người khác. Các đối tượng này là còn rất trẻ, bây giờ càng ngày các đối tượng phạm tội càng ngày càng là trẻ hóa. Đối tượng là chủ yếu là từ 14 đến dưới 18 tuổi.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội cũng triệt xóa ổ nhóm đối tượng chơi bời lêu lỏng.
Gây ra nhiều vụ cướp tài sản lúc rạng sáng tại hai địa bàn là các huyện Hoài Đức và Quốc Oai.
Với tính chất rất manh động, táo tợn.
Năm đối tượng trong ổ nhóm này tuổi đời chỉ mới từ 15 đến 18 tuổi.
Gồm Lương Tài Thực, Đinh Doãn Phúc, Phạm Tuấn Anh, Nguyễn Bá Thành và Cao Quang Tùng.
Đều trú tại huyện Hoài Đức.
Lúc đầu bọn cháu đi chơi với nhau bình thường, xong rồi cháu mới kiểu trêu trêu các bạn ấy thôi là.
Hay là đi cướp đi, xong rồi các bạn ý cũng đồng ý, thế là bọn cháu về nhà lấy phóng lợn đi cướp ạ.
Lúc đầu bọn cháu đi, bọn cháu cũng không có kế hoạch gì, kiểu cứ đi ra đoạn đê là bằng vắng.
Gặp người nào cướp được thì cướp thôi ạ.
Bọn cháu chỉ lấy tiền thôi, còn cùng lắm là điện thoại thôi, còn không cướp cái gì khác.
Theo điều tra, liên tiếp trong các ngày 12, 13 tháng.
Trên địa bàn hai huyện Quốc Oai và Hoài Đức, Hà Nội.
Xảy ra các vụ cướp tài sản với tính chất manh động.
Các đối tượng điều khiển hai xe máy, mang theo hung khí là tuyếp sắt gắn dao nhọn.
Dao bầu, chặn người đi bán hàng lúc rạng sáng rồi đe dọa cướp tài sản.
Ngay sau khi nhận được thông tin, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với 8 đơn vị địa bàn giáp ranh.
Triển khai lực lượng tổ chức điều tra truy bắt nhóm cướp.
Đấu tranh khai thác, cơ quan công an làm rõ ổ nhóm này đã gây ra 9 vụ cướp tài sản.
Trên địa bàn hai huyện Quốc Oai, Hoài Đức với cùng thủ đoạn.
Đây là các cái thanh thiếu niên đều chưa đủ 18 tuổi và thường bỏ nhà tụ tập thành các cái nhóm sống bầy đàn.
Trong nhà nghỉ hoặc là tụ tập ở các cái quán game internet vào ban đêm.
Chơi bời lêu lổng.
Khi không có tiền thì rủ nhau đi cướp tài sản.
Qua những vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo tội phạm ngày càng có dấu hiệu trẻ hóa.
Độ tuổi phạm tội thường từ 16 đến 20 tuổi.
Nhóm đối tượng trong tầm tuổi này rất manh động, liều lĩnh.
Chính vì vậy, cần có sự quản lý chặt chẽ từ gia đình, nhà trường và chính quyền địa phương.
Tránh để các em rơi vào con đường phạm tội, hủy hoại tương lai.
Người dân cũng cần nâng cao cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản và tính mạng của bản thân.